Tổng cục Thuế vừa cho biết trong tổng số hơn 4.000 người được cấp chứng chỉ hành nghề đại lý thuế.
Có đến 70% số người được cấp chứng chỉ nhưng chưa hành nghề.
Theo chiến lược phát triển đại lý thuế, đến năm 2020 phải có 8.000 đại lý thuế.
Cả nước hiện có 567 đại lý thuế, chủ yếu tập trung tại một số thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý, trong hơn 4.500 người được cấp chứng chỉ hành nghề đại lý thuế, chỉ có 30% người hành nghề.
Đại lý thuế là cầu nối giữa người nộp thuế và cơ quan thuế.
Mục tiêu giai đoạn 2016 đến 2020 phải có 10% doanh nghiệp sử dụng dịch vụ đại lý thuế.
Tức khoảng 70.000 doanh nghiệp khai thuế qua đại lý thuế.
Trong khi đó, đến nay mới có khoảng 2.000 đến 3.000 doanh nghiệp sử dụng dịch vụ khai thuế qua đại lý thuế.
Con số này là quá nhỏ so với mục tiêu đề ra.